Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, hôm nay đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hồ Chí Minh đã dâng hoa, dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại bến Nhà Rồng.
Tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhà lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng, viếng nghĩa trang liệt sĩ thành phố và đền tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược tại huyện Củ Chi.
Tham dự lễ dâng hương có nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu đã thành kính dâng lên vòng hoa tươi thắm và những nén hương thơm, kính cẩn nghiêng mình.
Tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ đã chiến đấu hy sinh.
Vì nền độc lập tự do của dân tộc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đứng trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Người đã làm dạng dỡ non sông đất nước ta, và Chủ tịch Tôn Đức Thắng, người con ưu tú của đất phương Nam thành đồng Tổ quốc.
Và các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống để bảo vệ từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm xin hứa.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố sẽ đoàn kết trên dưới một lòng, quyết tâm xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình, cùng với cả nước và vì cả nước.